Mặc dù đến thời điểm hiện tại, bão số 11 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vẫn chỉ đạo các cấp ngành và địa phương trong tỉnh không được lơ là chủ quan.
Đồng thời tăng cường kiểm tra công tác phòng chống mưa lũ, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Hiện toàn bộ tàu thuyền trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã nhận được thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới gần bờ và tìm nơi tránh trú an toàn.
Đến thời điểm này, dung tích các hồ chứa trên địa bàn tỉnh phổ biến đạt khoảng từ 60 đến 80% so với dung tích thiết kế.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các địa phương, đơn vị.
Triển khai các phương án bảo đảm an toàn hồ chứa và hạ du, đặc biệt là đầu mối hệ thống Nam Thạch Hãn và hồ Triệu Thượng 2.
Bên cạnh đó, các địa phương vùng trũng của tỉnh Quảng Trị cơ bản đã thu hoạch xong mùa màng.
Người dân chuẩn bị lương thực, thực phẩm và các phương án bảo đảm tính mạng tài sản khi mưa lũ tràn về.